Cái chủ quan, cái nỗ lực của toàn dân.
Cái sự sáng tạo sáng suốt nhất của toàn dân làm sao?
Mà giành được chính quyền.
Khi mà quân đồng minh chưa vào.
À, con đường mới chưa.
Quân Tưởng chưa vào tới nơi.
Và khi quân Tưởng vào tới nơi.
Thì cái chính thể mới.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản này.
Đứng ra tiếp nhận.
Tiếp đón quân đồng minh.
Với tư cách của một người đã làm chủ đất nước.
Cái này cực kỳ hay của Đảng ta.
Cái sáng tạo của Đảng ta.
Trước nạn đói hoành hành năm 1945.
Đảng ta chủ trương phá kho thóc Nhật.
Đây là bước đi đúng đắn.
Tạo niềm tin của Đảng trong đông đảo quần chúng nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Việt Minh.
Quân chúng đã đứng lên giành chính quyền.
Mở ra một trang sử mới cho dân tộc Việt Nam.
Cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 đã thành công.
Đánh dấu bước ngoặt vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Ngày hai tháng 9 năm 1945.
Tại Hà Nội.
Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt chính phủ lâm thời.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Long trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sáng nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhà nước công nông đầu tiên ở Đông Nam Á.
Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập.
Và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mạng và của cải.
Để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Chúng tôi toàn thể dân Việt Nam xin thề kiên quyết một lòng ủng hộ chính phủ lâm thời Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, ủng hộ Chủ tịch Hồ Chí Minh. Chúng tôi xin thề cùng chính phủ giữ quyền độc lập hoàn toàn cho Tổ quốc, chống mọi mưu mô xâm lược, dù phải chết cũng cam lòng. Nếu Pháp đến xâm lược lần nữa thì chúng tôi xin thề không đi lính cho Pháp, không làm việc cho Pháp, không bán lương thực cho Pháp, không đưa đường cho Pháp. Cuộc cách mạng tháng 8 là cuộc
Mạng thần kỳ của 5.000 đảng viên và 20.
Triệu người dân.

Tưởng cao cả, sẵn sàng hy sinh.
Tất cả, hy sinh.

Thắng lợi vĩ đại của cuộc cách mạng tháng 8.
Đã thể hiện sức mạnh của lòng dân.
nếu bác đến xâm lược lần nữa
Tin của nhân dân về sự lãnh đạo.
Của Đảng. Đây chính là cột mốc.
Để hơn 70 năm qua, cách mạng.
Việt Nam đã vượt qua.